Thưa quý vị, Công an tỉnh Nghệ An và cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Đàn.
Đang điều tra vụ án mạng xảy ra tại địa bàn xóm Yên Quả, xã Hùng Tiến.
Nạn nhân là ông Hoàng Thế Thắng, 55 tuổi, công an viên xóm Yên Quả.
Trước đó vào đêm ngày mười tháng 10 xảy ra vụ ẩu đả gây dối mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Người dân đã gọi điện tới công an viên xóm Yên Quả.
Ông Thắng đã báo cáo lên cấp trên rồi đến hiện trường để xác minh thông tin và giải quyết vụ việc.
Tuy nhiên thì tại đây ông Thắng đã bị một người đàn ông tấn công vào người từ phía sau.
Và ông Thắng bị gục xuống, được đưa đi cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.